Về nhiệt độ, mưa nhiều sẽ khiến cho nhiệt độ ngày mai và ngày kia không hề cao.
Chủ yếu là 26 29 độ cho các địa phương ở Tây Bắc, còn 27 30 độ cho khu vực Đông Bắc Bộ và cả Bắc Trung Bộ.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế mặc dù không chịu ảnh hưởng trực tiếp của giải hội tụ nhiệt đới.
Nhưng mà trời cũng chuyển nhiều mây và có thể là còn xuất hiện những cơn mưa rào gián đoạn từ ngày mai.
Ban ngày nhiệt độ phổ biến sẽ là 31 đến 34 độ. Còn lưu.
Xuống các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận thì ít chịu tác động của các hình thế gây mưa.
Thời tiết phổ biến là nắng, nhiệt độ cao hơn là 32 ba mươi năm độ.
Trong hôm nay và 2 ngày tiếp theo, gió Tây Nam còn duy trì ở cường độ mạnh.
Vì vậy khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì thời tiết vẫn khá là mát mẻ.
Khu vực Tây Nguyên nhiệt độ cao nhất sẽ là 28 đến 31 độ, còn đối với Nam Bộ sẽ là 29 đến 32 độ.
Mưa rào và rông xuất hiện nhiều vào khoảng thời gian chiều tối và đêm.
Sau đây là dự báo thời tiết.